Thưa quý vị, gần 100, đó là số vụ phá rừng xảy ra tại các tỉnh Tây Nguyên do các cơ quan chức năng thống kê chưa đầy đủ từ đầu mùa khô đến nay.
Cưa xẻ gỗ tự nhiên trong lõi rừng, đốt rừng làm rẫy hay thậm chí là môi giới bán đất rừng xảy ra tràn lan, nạn xâm hại rừng đang nóng trở lại tại những cánh rừng ở Tây Nguyên.
Những ngày đầu tháng 3, cánh rừng phòng hộ đầu nguồn tại xã Sờ Ró, huyện Công Chờ Ro, tỉnh Gia Lai trở nên không yên ả khi liên tiếp hàng loạt cây gỗ dỗi nhóm 3 đã bị lâm tặc đốn hạ.
Mới có, cũ có, hiện trường ngổn ngang như một bãi xẻ gỗ lậu nằm giữa lõi rừng phòng hộ.
Với kích cỡ như thế này cho thấy thân cây dổi bị hạ có tuổi đời hàng chục năm và các đối tượng vào phá rừng.
Với thủ đoạn đó là sử dụng cưa máy, xẻ thân và đem lõi ra ngoài.
Và được biết tại khu rừng phòng hộ đầu nguồn này vẫn còn hàng chục điểm mà cây dổi cũng bị đốn hạ tương tự như thế này.
Ủy ban Nhân dân huyện Công Chơ Ro cho biết đã thành lập 4 đoàn đi kiểm tra và phát hiện 12 cây gỗ dỗi tại tiểu khu 805 bị cưa hạ, với khối lượng thiệt hại là 15 mét khối, tương đương mỗi cây chỉ hơn 1 mét khối gỗ.
Chúng tôi xác định tiểu khu 805 rất nhiều các là cái vùng trọng điểm, cho nên rất nhiều các cái văn bản là chỉ đạo lực lượng từ huyện đến xã.
Chúng tôi mật phục và triển khai canh giữ.
Rất tiếc là trong cái thời gian vừa rồi là xảy ra việc đấy.
Hiện giờ chúng tôi là chưa có tìm ra các đối tượng phá rừng.
Huyện Đắc Tô, Con Tum.
Ngày 29 tháng 2, lực lượng chức năng chốt chặn, phát hiện hàng chục xe gắn máy.
Độ chế đang ngang nhiên đưa 11 hộp gỗ khỏi rừng.
Ít giờ sau, tiếp tục phát hiện và bắt giữ thêm hai đối tượng lâm tặc.
Phát hiện 22 hộp gỗ.
Kiểm tra hiện trường, khu vực rừng bị phá.
Phát hiện 11 gốc gỗ dỗi bị cắt hạ.
Quy ra khối lượng tròn trên 25 mét khối.
Chúng tôi chia ra nằm hai bên đường và khi xe máy tiến tới.
Chở gỗ tiến tới.
Thì cái tốp đầu là xe máy đầu chạy tới.
Thì chúng tôi là lực lượng hai bên ập vào.
Và cứ thế cái lực lượng đó là đi theo thành một cái dãy.
Thành một cái hàng.
Thì cái lực lượng của chúng tôi đã rải đều ở trên cái tuyến đường đó rồi.
Cho nên là ập vào một lần luôn, tóm gọn cả 12, cả 11 đối tượng.
Cách Kon Tum hơn 400 km.
Tại tiểu khu 216, xã Phi Liêng, huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Hàng trăm cây thông ba lá, đường kính từ 20 đến 70 cm.
Và bị đốt cháy nham nhở. Vụ việc bị phát giác vào giữa tháng 2 năm 2015.
Còn đây là hiện trường vụ phá rừng bị phát hiện vào ngày 4 tháng 2.
Tại huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Lóng gỗ tròn có tổng khối lượng gần 70 mét khối bị đốn hạ.
Liên tiếp nhiều vụ phá rừng với quy mô khác nhau.
Bị phát hiện chỉ qua vài tháng đầu mùa khô.
Đã cho thấy tình trạng vi phạm luật bảo vệ phát triển rừng.
Đang nóng trở lại tại Tây Nguyên.
Hàng loạt những vụ phá rừng bị phát hiện tại Tây Nguyên gần đây.
Đã cho thấy vấn đề quản lý rừng tại đây chưa khi nào hết nóng.
Nóng từ những cánh rừng bị xâm lấn.
Và nóng từ trách nhiệm quản lý nhà nước của chính quyền địa phương.
Liệu có gì bất ổn hay không sau hàng loạt vụ việc xâm hại tài nguyên rừng như vậy?
Trở lại việc phá rừng tại Gia Lai, dù đã rốt ráo vào cuộc kiểm tra xử lý.
Nhưng Ủy ban Nhân dân huyện Con Chà Ro này cho biết, hiện tại vẫn chưa phát hiện được những đối tượng.
Phá rừng. Địa phương còn gặp nhiều khó khăn trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Thì địa bàn trên này là có nhiều vùng là đến là mười mấy ngàn hecta. Như vậy thì lực lượng.
Chuyên trách, chỉ có một anh kiểm lâm địa bàn. Trong khi đó, sau khi phát hiện nhóm phóng viên.
Có mặt tại hiện trường, nhiều thanh niên địa phương đã bị cơ quan chức năng hỏi thăm vì nghi dẫn đường.

Trong thời gian thâm nhập, tìm hiểu về nạn phá rừng tại huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Phóng viên được nhiều đối tượng môi giới bán đất hợp thức đất rừng ven trục quốc lộ 27C.
Thậm chí còn tự tin khẳng định.
Những đối tượng này cho biết.
Đất ở đây mua lại từ bà con dân tộc thiểu số.
Lấn chiếm đất rừng.
Sau đó hợp thức hóa sang đất nông nghiệp bán thu lợi.
Vì sao đất rừng tự nhiên?
Lại bị công khai lấn chiếm.
Hợp thức hóa tràn lan như vậy.
Có lẽ câu trả lời đã được tìm ra.
Sau khi chúng tôi chứng kiến.
Mối quan hệ khắng khích.
Giữa những tay môi giới đất.
Và đại diện chính quyền địa phương.
Và lực lượng chức năng tại đây.